Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội hủy hoại rừng xảy ra tại tiểu khu 77, phân khu phục hồi sinh thái rừng đặc dụng Vườn Quốc gia Ba Bể.
Trước đó nhận tin báo về việc tại tiểu khu 77, phân khu phục hồi sinh thái rừng đặc dụng vườn quốc gia Ba Bể xảy ra vụ hủy hoại rừng.
Ngày 17 tháng 3, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Qua đó xác định địa điểm, vị trí đất rừng bị tác động, hủy hoại là các lô 9, 10 và 11, khoảnh 1, tiểu khu 77, phân khu phục hồi sinh thái rừng đặc dụng vườn quốc gia Ba Bể thuộc địa phận thôn Cốc Tộc, xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Tại hiện trường có nhiều cây gỗ to nhỏ kích thước khác nhau đã bị chặt hạ, chỉ còn một số gốc cây và một phần thân cây.
Lâm sản tại hiện trường chỉ còn 6 cây gỗ loại thông thường, đây là khu vực không được cơ quan có thẩm quyền cho phép phát phá.
Còn liên quan đến hành vi vi phạm quy định bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm, hai đối tượng là Nguyễn Văn Sơn, chú tại huyện Quảng Hòa và Cao Huy Cường, chú thành phố Cao Bằng.
Đã bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cao Bằng bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ.
Vào ngày 26 tháng 2, tổ công tác liên ngành của tỉnh làm nhiệm vụ tại km 267+500 trên đường quốc lộ 3 thuộc địa phận thành phố Cao Bằng.
Đã phát hiện Sơn và Cường điều khiển ô tô lưu thông hướng Hà Nội Cao Bằng.
Trên xe có vận chuyển 132 cá thể động vật hoang dã, trong đó có 15 cá thể là vẹt xám châu Phi và vẹt màu vàng.
Đây là động vật nguy cấp thuộc phụ lục 1, danh mục các loại động vật, thực vật hoang dã nguy cấp thuộc phụ lục Công ước về buôn bán quốc tế.
Các loại động vật, thực vật hoang dã nguy cấp.
Chỉ sau 40 phút đấu tranh truy xét, Công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Tuấn.
Sinh năm 2002, trú tại thị xã Ba Đồn về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã bắt giữ Tuấn tại thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, cách chỗ gây án khoảng 20 km.
Thu hồi tài sản là một chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max trị giá 28 triệu đồng.
Điều đáng nói, Tuấn cũng chính là đối tượng đã lấy trộm chiếc xe máy tại ngã tư thị xã Ba Đồn vào trước đó.
Vì vậy sau khi bắt giữ Tuấn, tại cơ quan công an cũng thu giữ luôn tang vật là chiếc xe máy có trị giá 25 triệu đồng.
Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Công an, đến nay trên cả nước đã cấp gần 80 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Bên cạnh việc ứng dụng tối ưu hóa việc quét mã QR code trên thẻ căn cước công dân, khai thác thông tin công dân.
Trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính, thì hiện nay việc sử dụng mã QR code trên thẻ căn cước công dân.
Hoặc ứng dụng VNID trong ứng dụng quản lý đảm bảo an ninh trật tự cũng được tổ chức thí điểm tại khu du lịch.
Điểm tập trung đông người. Và bước đầu thì triển khai với những hiệu quả ban đầu đã nhận được sự đồng thuận và đánh giá cao.
Hai máy quét đọc mã QR code được bố trí ngay tại điểm soát vé trong khu du lịch Tam Trúc Ba Sao.
Người dân khi đi qua đây có thể sử dụng căn cước công dân gắn chip hoặc ứng dụng VNeID. Thông tin công dân ngay lập tức được hiển thị.
Đầu tiên có thấy lạ nhưng mà thấy nó có rất là tác dụng đối với bản thân tôi và những người mọi người đi vào chùa.
Văn minh, thân thiện. Đấy, và qua cái sự quẹt thẻ như này đấy thì tôi thấy là được.
Khu du lịch Tam Trúc này là an toàn hơn.
Được thí điểm từ ngày 3 tháng 3, đến nay đã có gần 2.400 lượt công dân sử dụng.
Trước những áp lực về số lượng du khách đến điểm du lịch này mỗi ngày có thể lên đến 5 đến 6 vạn người.
Thì việc đưa vào sử dụng máy quét mã QR code được kỳ vọng sẽ tăng cường bảo đảm về công tác an ninh trật tự.
Cũng như phòng ngừa từ sớm các đối tượng tội phạm có nghi vấn xấu.
Tiêu của khu du lịch Tam Trúc thì là an toàn thân thiện thì tôi nghĩ.
Đây cũng là một cái việc là làm sao giúp cho nâng cao cái việc an ninh an toàn ở khu du lịch Tam Trúc được tốt hơn.
Sau thời gian thử nghiệm chúng ta tích hợp thì các công cụ từ việc mà căn cước công dân đến việc mua vé.
Việc xếp hàng ra khu vực soát vé thì nó sẽ thuận tiện hơn, giảm bớt cái việc mà nhiều quy trình thủ tục hơn.
Trong thời gian đầu thì chúng tôi cũng đã bố trí mỗi một máy là hai cán bộ để giúp cho người dân thực hiện cái việc mà đi qua máy.
Thì phải dùng cái thẻ căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử để quẹt qua đó. Xin được khuyến cáo tới tất cả các công dân ở các tỉnh thành.
Khi đến với khu du lịch quốc gia Tam Trúc thì nên mang theo các thẻ căn cước công dân để thực hiện tốt cho cái việc đi lại.
Khi sử dụng thiết bị quét mã QR trên thẻ căn cước công dân và ứng dụng VNeID.
Tất cả thông tin của công dân sẽ được bảo mật một cách tuyệt đối.
Toàn bộ thiết bị này thì.
Đã được thực hiện các biện pháp bảo mật và những thông tin mà qua quẹt thẻ cũng như là ứng dụng VNeID.
Thì đây là những thông tin mà được bảo mật.
Chúng tôi cũng cam kết là quá trình vận hành quản lý thì chúng tôi thực hiện theo đúng quy định của Bộ Công an.
Cũng như là cái quy định pháp luật về bảo vệ bí mật nhà nước mà không để thất thoát lộ lọt.
Nên là công dân rất là yên tâm trong cái việc mà quẹt thẻ.

trước đó vào cuối tuần công dân đã được bảo mật thẻ qua cái máy đọc thẻ này
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, Bộ Công an cũng đã triển khai hệ thống thiết bị quét mã QR code.
Trên thẻ căn cước công dân gắn chip và ứng dụng VNeID có tích hợp thông tin về mũi tiêm vaccine COVID-19. Em có thể ấn tượng.
Để kiểm soát khán giả vào sân trong hai trận bóng đá.
Thời gian tới, việc lắp đặt các thiết bị máy quét mã QR code, sử dụng căn cước công dân gắn chip.
Và ứng dụng VNeID sẽ tiếp tục được nhân rộng tại một số khu du lịch, điểm công cộng tập trung đông người.
Đây là một trong những giải pháp ứng dụng căn cước công dân triển khai theo đề án 06 của chính phủ.
Qua đó mang lại lợi ích cho người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị, hiện nay thực trạng mua bán để lộ lọt dữ liệu cá nhân đang ở mức đáng báo động.
Hành vi này không chỉ gây ảnh hưởng nhỏ đến quyền riêng tư, bí mật cá nhân của mỗi người.
Mà còn là công cụ để các đối tượng tội phạm thực hiện các hành vi lừa đảo công nghệ cao.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tình trạng mua bán dữ liệu cá nhân không chỉ diễn ra đơn lẻ.
Giữa cá nhân với cá nhân mà còn có sự tham gia của các công ty, tổ chức, doanh nghiệp.
Thực tế này đang đặt ra yêu cầu cần thiết phải có quy định cụ thể về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và các chế tài xử phạt đủ sức gian đe, đặc biệt là đối với các tổ chức doanh nghiệp, đơn vị.
Khi mà họ thu thập thông tin khách hàng nhưng thiếu các biện pháp bảo vệ.
Dẫn đến thông tin bị lộ lọt và giao bán.
Theo thống kê, số lượng người sử dụng Internet của Việt Nam đã đạt hơn
68,72 triệu người, tương đương 70,3% tổng dân số.
Dữ liệu cá nhân của hơn 2 phần 3 dân số nước ta đang được lưu trữ, đăng tải, chia sẻ.
Và thu thập trên không gian mạng với nhiều hình thức và mức độ chi tiết khác nhau.
Một số vụ việc điển hình cho thấy các doanh nghiệp, đơn vị tổ chức để lộ lọt thông tin khách hàng.
Gây ra nhiều hệ lụy, đó là hơn 163 triệu thông tin tài khoản của khách hàng công ty cổ phần VNG.
Bị lộ ra bên ngoài vào năm 2018.
Công ty Thế giới Di động và Điện máy xanh.
Cũng từng để lộ hơn 5 triệu thư điện tử và hàng chục nghìn thông tin thẻ thanh toán của khách hàng.
Dữ liệu khách hàng của công ty FPT cũng bị đăng tải công khai trên mạng.
Hệ thống máy chủ của Vietnam Airlines đã bị tin tặc tấn công và đăng tải lên Internet.
Tài khoản khách hàng thành viên của chương trình Bông Sen Vàng.
Thưa quý vị, rõ ràng là việc để lộ lọt thông tin từ đó dẫn đến thị trường mua bán thông tin cá nhân.
Đang ngày càng diễn ra nghiêm trọng.
Thế nhưng hiện nay chế tài pháp luật đối với các đơn vị doanh nghiệp tổ chức.
Để lộ lọt thông tin cá nhân của khách hàng vẫn chưa rõ ràng.
Và xung quanh vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Trung tá Triệu Mạnh Tùng.
Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Bộ Công an.
Vâng ạ, xin cảm ơn Trung tá Triệu Mạnh Tùng đã dành thời gian tham gia.
Chuyên mục vấn đề chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Theo đồng chí, trách nhiệm của các doanh nghiệp, các cơ quan tổ chức mà lưu giữ thông tin cá nhân.
Thì cần được xem xét và nhận định ra sao khi mà để lộ lọt thông tin của khách hàng như vậy?
Hiện nay các cái đơn vị, các cá nhân thực hiện hành vi mua bán thông tin dữ liệu cá nhân.
Thì có thể bị xử lý về hình sự.
Tuy nhiên cái trách nhiệm của những cái đơn vị thu thập và quản lý thông tin khách hàng.
Thì hiện nay cũng chưa hoàn toàn phải chịu trách nhiệm khi mà những cái thông tin khách hàng của họ.
Vì một lý do nào đó bị lộ lọt ra ngoài và bị mua bán.
Thì hiện nay cái trách nhiệm của những đơn vị chủ quản thông tin này.
Nó cũng chưa hoàn toàn được đặt, chưa hoàn toàn tương xứng với cái hậu quả xảy ra.
Và có thể chúng ta phải nghiên cứu để quy định các cái đơn vị mà thu thập và lưu trữ, quản lý sử dụng thông tin.
Họ cũng phải có trách nhiệm nhất định khi để xảy ra những cái vụ việc.
Mua bán những cái thông tin mà họ đã thu thập từ cái nguồn dữ liệu của họ.
Hiện nay chế tài pháp luật để xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Đã phù hợp hay chưa, đã đủ sức răn đe hay chưa.
Và về phía các cơ quan chức năng thì có kiến nghị sửa đổi hay là bổ sung gì thưa đồng chí?
Hiện nay thì quy định của Bộ luật Hình sự cũng đã quy định rất cụ thể.
Về cái trách nhiệm pháp lý đối với cái hành vi thu thập, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin riêng hợp pháp.
Của các cơ quan tổ chức cá nhân.
Những người thực hiện những hành vi này là hành vi có thể bị xử lý theo quy định của pháp luật hình sự.
Và có thể bị kết án tù.
Đây là những cái mức độ răn đe rất là lớn.
Tuy nhiên không phải ai cũng hiểu được.
Mức độ nghiêm trọng của cái hành vi mua bán.
Thu thập trái phép thông tin cá nhân.
Đây cũng là một cái nội dung mà.
Hiện nay Bộ Công an cũng đang tham mưu cho Chính phủ để ban hành.
Cái nghị định quy định về bảo vệ.
Dữ liệu cá nhân trong đó quy định rất là cụ thể.
Trường hợp nào.
Thì cái đơn vị, các cái cơ quan.
Được phép thu thập.
Và xử lý dữ liệu cá nhân.
Các quy định cụ thể.
Về quản lý thông tin dữ liệu cá nhân như thế nào.
Để đảm bảo an toàn hiệu quả.
Và những cái chế tài phù hợp.
Trong cái việc mà những cái trường hợp mà vi phạm.
Cái việc là bảo vệ.
Thông tin dữ liệu cá nhân.
Thưa đồng chí, qua các sự việc như vậy.
Thì đồng chí có ra khuyến cáo gì tới người dân?
Trong cái việc là tự bảo vệ cái thông tin cá nhân của mình ạ?
Những người hiện nay sử dụng.
Các nền tảng trên mạng.
Internet, trên không gian mạng.
Thì trước tiên chúng tôi cũng khuyến nghị.
Là chúng ta không đánh đổi.
Cái tiện ích về mặt công nghệ.
Về mặt đời sống.
Để chúng ta.
Dễ dàng thỏa hiệp với các yêu cầu.
Cung cấp cái thông tin riêng, thông tin cá nhân của mình.
Vì đôi khi những cái thông tin này.
Mà bị tiết lộ nó sẽ ảnh hưởng.
Sau này nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái đời sống riêng tư.
Của các cái cá nhân, của người dân.
Thứ hai là.
Đối với việc mà có những cái đơn vị.
Họ thu thập thông tin của mình.
Thì cũng phải hết sức cân nhắc.
Chẳng hạn như đơn giản thôi, khi chúng ta đi ra siêu thị.
Điền thông tin nhà riêng, thông tin hộ khẩu.
Thông tin số điện thoại, thông tin ngày tháng năm sinh.
Là những cái chúng ta cũng phải hết sức cân nhắc.
Tránh vì cái việc một cái tiện ích nào đó.
Mà chúng ta đánh đổi những cái thông tin này của mình.
Và đôi khi những thông tin này của mình.
Sẽ bị tập hợp qua những cái.
Nội dung đơn giản như vậy mà bán ra ngoài.
Chúng ta sẽ là những người bị ảnh hưởng.
Vâng, hy vọng với nghị định mới liên quan đến.
Dữ liệu cá nhân được ban hành thì người dân.
Cũng như các doanh nghiệp sẽ có thêm thông tin.
Kiến thức trong lĩnh vực này. Một lần nữa.
Xin cảm ơn đồng chí đã tham gia chương trình.
Thưa quý vị, sau gần một năm.
Trả hồ sơ điều tra bổ sung vào ngày hôm qua.
Tháng 3, Tòa án Nhân dân tp hcm.
Đã mở phiên tòa xét xử và tuyên án.
Các bị cáo trong đường dây mua bán.
Bộ phận cơ thể người do tôn nữ.
Thị Huyền cầm đầu.
theo cáo chạy vào năm hai nghìn mười bảy
Đào Đức Hai Việt sang Campuchia.
Bán thận cho Huyền.
Sau khi về nước, Việt cùng với Đào Quang Hưng.
Câu kết môi giới cho 5 người.
Bán thận cho Huyền và những người này.
Sau đó cũng tham gia tìm kiếm người.
Có nhu cầu bán thận để hưởng tiền môi giới.
Trong hơn 2 năm.
Nhóm của Huyền đã tìm được 100 người bán thận.
Và đưa 37 người sang Campuchia.
Cắt ghép thận.
Huyền thu lợi bất chính 1,4 tỷ đồng.
vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
Huyền tử vong do bệnh nặng.
Kết thúc phiên tòa, các đối tượng phải nhận bản án.
Từ 10 đến 24 năm 6 tháng tù giam.
Về tội mua bán bộ phận cơ thể người.
Và phải nộp lại số tiền.
Thu lợi bất chính.
Tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc hai nam thanh niên bị tấn công.
Gây thương tích.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Đã làm rõ và mời 8 đối tượng lên làm việc.
Do có mâu thuẫn từ trước.
vào tối ngày mười sáu tháng ba
Khi Nguyễn Văn Mạnh và Phan Mạnh Dũng.
Đang lưu thông trên đường.
Thì bị một nhóm thanh niên mang theo hung khí.
Đuổi đánh gây thương tích ở vùng đỉnh đầu.
Và mu bàn tay phải, nhập viện cấp cứu.
Cơ quan điều tra sau đó đã xác định được.
Tám đối tượng có liên quan.
Đồng thời thu giữ một tuyếp sắt.
gắn dao bầu, một khẩu súng tự chế.
Và 20 viên đạn.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra xác minh.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng với một đối tượng.
Để điều tra về hành vi hiếp dâm.
Người dưới 16 tuổi.
Đó là Y Đinh Ayun.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Từ năm 2019 cho đến nay.
Chung sống với một người phụ nữ.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Tuy nhiên, trong quá trình chung sống.
Đối tượng đã hai lần khống chế.
Và thực hiện hành vi hiếp dâm với con riêng.
Của người tình mới chỉ 12 tuổi.
Điểm đáng nói, sau mỗi lần thỏa mãn thú tính.
Đối tượng còn bắt nạn nhân uống thuốc tránh thai.
Và đe dọa không được kể lại sự việc.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã củng cố đầy đủ chứng cứ.
Để bắt tạm giam Y Đinh Ayun.
Cũng tại tỉnh Đắk Lắk.
Liên quan đến vụ 31 học sinh.
Bị ngộ độc sau khi nhận bóng bay.
Từ người lạ. Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Krong Anna.
Đã xác định được 4 người có liên quan.
Cơ quan điều tra đang giữ.
Hai người có quốc tịch Việt Nam.
Và giấy tờ tùy thân của hai người nước ngoài.
Để phối hợp với Sở Ngoại vụ tỉnh Đắk Lắc.
Xác minh. Tuy nhiên, danh tính của những người này.
Chưa được cung cấp. Như tin đã đưa.
Vào chiều ngày 22 tháng 3.
Bốn người gồm ba nữ và một nam.
Đã đến cổng trường tiểu học Lý Tự Trọng.
Phát bóng bay cho học sinh. Khi bảo vệ.
Phát hiện, nhóm này lập tức rời đi.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày.
Nhiều học sinh bắt đầu có biểu hiện chóng mặt.
Đau đầu, đau bụng, buồn nôn phải nhập viện.
Trong đó 6 em phải thở oxy.
Và can thiệp thuốc.